Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết trong vòng một tuần.
Quận 4 đã ghi nhận hơn 500 ca mắc mới.
Quận 4 đang có 10 phường trên tổng số 13 phường là thuộc vùng cam.
Do đó, quận 4 đã triển khai biện pháp khẩn cấp để dịch không lây lan.
Phường 6 là một trong 10 phường trên địa bàn quận 4 được đánh giá nằm ở nguy cơ dịch cấp độ 3.
Với đặc thù là địa bàn có nhiều hộ kinh doanh ăn uống.
Địa phương đã thành lập các đoàn kiểm tra, nhắc nhở và xử lý trường hợp vi phạm.
Bên cạnh công tác chấn chỉnh các dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Quận cũng tiến hành giả soát lại các phương án tại các trường học.
Để có thể đảm bảo điều kiện đón các em học sinh trở lại trường dự kiến vào ngày 13 tháng 12 tới đây.
Để đảm bảo sức khỏe cho các em học sinh, trường đã bố trí hai phòng theo dõi sức khỏe.
Với công suất 3 giường, đồng thời trang bị thêm một phòng chờ lấy mẫu.
Để có thể kịp thời làm công tác xét nghiệm khi phát sinh các trường hợp F f1 tại trường.
Trong trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền, ngành y tế.
Sự đồng lòng ủng hộ của người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng.
Là điều kiện quan trọng hàng đầu để khống chế dịch.